12 ca bệnh COVID-19 liên quan đến một tiệm bánh trung thu ở khóm 2, phường 4, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Nhận định tình hình tại huyện An Phú, An Giang đang rất nguy hiểm.
Thủ tướng đã điện thoại chỉ đạo trực tiếp.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang yêu cầu dồn toàn lực, tập trung kiểm soát dịch tại huyện này.
Đánh giá một số địa phương chưa thực hiện nghiêm chiến lược xét nghiệm, giãn cách kéo dài.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đề nghị thần tốc xét nghiệm và xem đây là giải pháp then chốt kiểm soát dịch.
Các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục rà soát toàn bộ những nhiệm vụ được giao trên địa bàn.
Như bản đồ vaccine, bản đồ an sinh, căn cứ vào tình hình dịch bệnh để xác định các giải pháp trọng tâm, trọng điểm sau ngày 15 tháng 9.
Sau nhiều ngày thực hiện nghiêm giãn cách, ai ở đâu ở đấy, từ 15 tháng 9, Bình Dương sẽ nới lỏng giãn cách xã hội.
Khôi phục hoạt động kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Đông Nam Bộ dư 7 triệu con gà, Đồng Nai ùn ứ 80.000 con vịt, 6.000 con dê, còn Bình Dương tồn 2 triệu quả trứng gà mỗi ngày.
Ba tòa nhà tại trung cư Đền Lừ, Tân Mai, Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai phải phong tỏa, cách ly để rà soát.
Xác minh các trường hợp liên quan đến chùm hơn 10 ca bệnh COVID-19 ghi nhận tại đây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận vừa có văn bản yêu cầu các địa phương và sở ngành liên quan.
Khẩn trương xét nghiệm tầm soát với tỷ lệ từ 50% trở lên.
Đối với người lao động ở huyện Ninh Phước đang làm việc tại các nhà máy, cơ sở sản xuất có số lượng lao động lớn.
Sau vụ bé gái 13 tuổi được tiêm vaccine Pfizer, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ có công văn yêu cầu xử lý các trường hợp.
Có biểu hiện tiêu cực, các hành vi vi phạm trong công tác tiêm vaccine phòng COVID.